Thời gian gần đây, nhiều thanh thiếu niên đã học theo cách chế tạo các loại công cụ thông qua các video trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, trong các video đó cũng có không ít những hướng dẫn cách làm súng tự chế, làm pháo hoa và pháo nổ.
Và nguy hiểm hơn, trên những trang này đã xuất hiện những video hướng dẫn phá các loại khóa chỉ bằng những công cụ đơn giản.
Các đối tượng phạm tội đã sử dụng những kiến thức này để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Chỉ với hai chiếc cờ lê như thế này, đối tượng Lê Văn Hải sinh năm 2001 có thể phá hai chiếc khóa tủ chỉ trong vòng chưa tới 3 phút.
Để trộm cắp số tiền gần 2 triệu đồng và 50 chiếc thẻ điện thoại có trị giá hơn 1,3 triệu đồng.
Đáng nói kỹ năng này đối tượng xem nhiều lần trên mạng internet.
Việc đăng tải các video lên mạng xã hội hiện nay khá phổ biến, nhất là các video chế tạo các loại vũ khí thô sơ, các mẹo vặt khác rất phổ biến.
Tuy nhiên sẽ là rất nguy hại khi lứa tuổi thanh thiếu niên khá tò mò tìm hiểu và áp dụng vào các mục đích sai trái, dẫn tới vi phạm pháp luật là rất nguy hiểm.
Quá trình sau khi cơ quan điều tra tiến hành triệu tập.
Và là làm rõ cái hành vi phạm tội của đối tượng thì đối tượng là khai nhận là cách thức về việc phá khoán ở trên là được học trên mạng xã hội thông qua cái kênh YouTube.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh cho mọi người khi tham gia mạng xã hội, đặc biệt là các đối tượng thanh thiếu niên khi áp dụng những kiến thức học được để sử dụng cho hành vi vi phạm pháp luật.